Việt Yên, tỉnh Bắc Giang. Vào đêm ngày 5 tháng 4 tại khu vực cửa khẩu Tân Thanh, huyện Văn Lãng.
Tổ công tác của công an huyện Văn Lãng phát hiện một người đàn ông có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Bước đầu đối tượng Lê Đình Tùng khai nhận bản thân là lái xe.
Được một người đàn ông tên là Hải thuê đón 6 người Trung Quốc không có giấy tờ nhập cảnh.
Từ cửa khẩu Tân Thanh đến cầu Thanh Trì, thành phố Hà Nội sẽ trả công 6 triệu đồng.
Khi Tùng đang chở 6 người này đi từ Tân Thanh ra thì bị lực lượng công an bắt quả tang. Bản tin nhanh ngày hôm nay đến.